Theo chi nhánh Vietnam Airlines tại Cần Thơ, nhằm tạo điều kiện thuận lợi trong việc phục vụ đi lại của người dân về quê đón Tết Mậu Tuất 2018.
Vietnam Airlines sẽ mở đường bay thẳng từ Đài Loan, Trung Quốc về Cần Thơ và ngược lại.
Theo đó, Vietnam Airlines sẽ mở hai chuyến bay từ Đài Loan Trung Quốc Cần Thơ và ngược lại.
Diễn ra vào ngày mùng 10 và ngày 13 tháng 2, tức là ngày 25 và ngày 28 tháng Chạp, để đưa hơn 200 hành khách trong dịp Tết Mậu Tuất 2018.
Hàng năm nhân dịp Tết Nguyên đán, Vietnam Airlines thường mở đường bay từ Đài Loan Trung Quốc từ cảng hàng không quốc tế Cần Thơ.
Nhằm phục vụ những người xa quê hương về quê ăn Tết thuận lợi.
Tuy nhiên, các chuyến bay chỉ hoạt động trong dịp Tết rồi ngưng nhằm giúp người lao động về nước tiết kiệm được thời gian và chi phí đi lại.